Thông tin từ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tp Hồ Chí Minh ngày 12 tháng 1.
Lực lượng cảnh sát vừa phát hiện hai cơ sở kinh doanh thuốc tân dược có dấu hiệu nhập lậu.
Chuyên cung cấp thuốc cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh và phía Nam. Hiện vụ việc tiếp tục được mở rộng điều tra.
Hai cơ sở kinh doanh thuốc tân dược nhập lậu vừa bị phát hiện vừa qua tại quận Tân Bình và quận 10.
Kiểm tra cơ sở trên đường Nguyễn Phúc Chu, quận Tân Bình.
Lực lượng cảnh sát phát hiện hơn 2.000 hộp, bao thuốc gồm các sản phẩm thuốc tân dược nhiều chủng loại.
Bước đầu, chủ cơ sở này khai nhận đã nhập số thuốc trên để đem bỏ xỉ cho nhiều tiệm thuốc tây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành, kiểm tra cơ sở trên đường Nguyễn Giản Thanh, quận 10.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 5.000 hộp thuốc tân dược nghi nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hai cơ sở đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp lệ.
Liên quan đến số thuốc. Số lượng thuốc tân dược nghi nhập lậu ở hai cơ sở ước tính khoảng 3 tỷ đồng.
Hiện vụ việc tiếp tục được mở rộng điều tra.